Thưa quý vị, lợi dụng nhu cầu thông tin về dịch bệnh của người dùng.
Trên mạng internet, ngoài vô vàn những tin tức giả mạo.
Thì hiện nay, tệp mã độc ngụy trang thông tin về COVID-19.
Cũng đã được tin tặc tung ra nhằm mục đích đánh cắp thông tin của người dùng.
Những mã độc này khi lây nhiễm vào thiết bị sẽ chiếm quyền kiểm soát.
Và từ đó chúng ta có thể bị lấy thông tin cá nhân, mã thẻ ngân hàng hay là các tài khoản mạng xã hội.
Thiệt hại về kinh tế là một chuyện, nhưng tin tặc có thể dùng tài khoản này.
Để phát tán những thông tin xấu, tin giả lại gây ra những hệ lụy khó lường.
Mới đây, hãng bảo mật Kaspersky vừa cho biết phát hiện các tệp mã độc.
Được ngụy trang dưới dạng tài liệu liên quan đến virus corona.
Còn theo công ty bảo mật Proofpoint, dùng tin tức giả về virus corona.
Để cài cắm mã độc đã lan rộng ra hơn chục quốc gia trên khắp thế giới.
Điển hình là tại Nhật Bản đã phát hiện một chiến dịch phát tán mã độc Emotet.
Đây là một mã độc phổ biến chuyên.
Đánh cắp thông tin tài khoản ngân hàng và thẻ tín dụng của người dùng.
Trước đó, cơ quan an ninh mạng Singapore cũng đã đưa ra cảnh báo.
Về việc mở các tệp đính kèm email độc hại hoặc nhập vào liên kết đáng ngờ.
Trong các tin nhắn liên quan đến dịch ncov.
Với các tổ chức quốc tế thì họ đã ghi nhận được rất nhiều những cuộc tấn công khác nhau.
Tại Nhật Bản cũng như một số quốc gia ở Đông Nam Á cũng như một số quốc gia ở Đông Á.
Liên quan đến việc là phát tán mã độc thông qua cái việc là gửi những cái thông tin liên quan đến dịch bệnh.
Hay là những cái thông tin phòng tránh dịch bệnh.
Hay là những cái tin giả, những cái fake news liên quan đến dịch bệnh.
Cũng theo các chuyên gia tại Trung tâm Giám sát An toàn Thông tin mạng Quốc gia.
Tuần qua, các tin tặc đã bắt đầu phát tán các tệp mã độc ngụy trang thông tin về virus corona.
Khi người sử dụng máy tính hoặc điện thoại thông minh kích vào các tệp tin này.
Hoặc download các tệp về máy, lập tức mã độc sẽ bị lây lan.
Và giúp tin tặc chiếm quyền kiểm soát thiết bị của người dùng.
Thì nó sẽ tập trung vào mấy cái hướng.
Thứ nhất là đánh cắp thông tin của người dùng.
Thứ hai là mã hóa tống tiền dữ liệu trên máy người dùng.
Và thứ ba là đánh cắp những cái thông tin nhạy cảm như là hình ảnh, file.
Hay là sử dụng máy người dùng làm để mà làm sử dụng làm quảng cáo.
Hay là sử dụng để tấn công vào những hệ thống khác.
Thì đều đã được ghi nhận.
Nỗi lo dịch bệnh không chỉ có ở cuộc sống thường nhật.
Mà ngay trên không gian mạng, nơi dữ liệu người dùng cũng rất dễ bị đánh cắp.
Vừa qua, Công an thành phố Hà Nội cũng đã phát đi cảnh báo khuyến cáo người dân.
Tránh truy cập các liên kết nghi vấn liên quan tới virus corona.
Trừ những thông tin được đăng tải bởi các cơ quan chính thống.
Và từ những nguồn tin đáng tin cậy để tránh sập bẫy tin tặc. Vâng.
Để hiểu rõ hơn về các chiêu thức cũng như là cách phòng chống bảo vệ an toàn dữ liệu.
Tránh bị đánh cắp thông tin trên không gian mạng.
Phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với tiến sĩ Ngô Tấn Vũ Khanh.
Giám đốc Kaspersky Việt Nam về vấn đề này.
Lợi dụng những cái thông tin cũng như là những cái vấn đề được dư luận đang quan tâm hiện nay.
Để tin tặc tấn công người dùng.
Vậy thì theo ông đây có phải xu hướng mới hiện nay hay không ạ?
Thật ra thì phương thức tấn công của hacker á, là không đổi.
Tức là cái cách mà hacker có thể tấn công vào hệ thống chúng ta.
Hacker có thể lấy thông tin của chúng ta, thậm chí lấy thông tin tài khoản cá nhân, ngân hàng.
Là hãy lấy thông tin tài khoản của các thẻ tín dụng hay là thẻ ngân hàng chúng ta.
Thì không đổi.
Chỉ đổi là hacker chọn cái cách tiếp cận khác.
Thì hacker họ sẽ chọn tiếp cận là họ tạo những đường link.
Họ tạo những cái file mà nó gắn với cái chủ đề truyền thông đang rất là hot bây giờ.
Ví dụ như là virus nCoV chẳng hạn vậy.
Thì họ sẽ tạo ra những file, những đường link mà ghi là dịch corona đã được có vaccine.
Hay là bao nhiêu người chết.
Nó rất là bất ngờ, nó rất là hấp dẫn.
Bắt buộc người dùng họ sẽ phải click vào đó.
Hoặc họ download, họ chạy những cái file chạy đó.
Thì tất cả những cái đó là.
Sẽ dính cái mã độc của hacker.
Thưa ông thì xin ông cho biết là những cái dấu hiệu.
Để người dùng có thể nhận biết được cái tập tin hay là cái file của mình.
Bị hacker tấn công.
Hiện tại Kaspersky phát hiện trên dưới 20 cái mã các malware.
Cách đây 2 tuần thì chúng tôi công bố là 10.
Bây giờ thì đã trên dưới 20 cái mã độc.
Hầu hết các mã đó thì nó sẽ đính kèm.
Nó sẽ rất thuận lợi đính kèm vào các file thông dụng.
Kế đến là các file PDF.
Kế đến nữa là các file MP3, MP4.
Và các file video.
Đó là những cái file mà rất là dễ dàng.
Đính kèm các viêm virus mà lợi dụng cái chủng nCoV.
Thưa ông thì xin ông đưa ra những cái khuyến cáo cho người dùng như thế nào?
Để tránh cái tình trạng là bị hacker cũng như tin tặc tấn công ạ.
Thứ nhất là hạn chế.
Download những cái file mà chúng ta không có xác thực được.
Hai là khi mà nhìn thấy những cái file hay là những cái email có file đính kèm hay là những.
Đường link mà chúng ta không chắc cái đối tượng gửi phải hạn chế tối đa. Thứ ba là nếu đường link đó mà.
Xuất phát từ một cái domain không chính thống hoặc là một domain lạ thì cũng không nên click vào.
Cuối cùng là bây giờ rất là nhiều báo điện tử, người dùng có thể làm lên các domain báo điện tử là có thể đọc.
Thông tin rồi. Thành ra là đây là chỉ là cái vấn đề mà truyền thông làm sao để người dùng biết là.
Thật ra là cũng không cần phải download một cái tập tin về để chúng ta có thể coi được nội dung.
Đó. Chúng ta chỉ cần lên một cái trang web chính thống nào đó đọc là đã có đầy đủ thông tin rồi.
Các tài liệu đường dẫn về COVID-19 có thể sẽ tiếp tục tăng trong thời gian tới. Và trong trường.
Hợp thiết bị của bạn có dấu hiệu bị nhiễm mã độc thì bạn cần liên hệ ngay với các đơn vị chức năng.
Hoặc các tổ chức chuyên nghiệp để kịp thời ngăn chặn và tháo gỡ, tránh những rủi ro đáng tiếc.
nhé ừ ừ